Thưa quý vị, liên quan đến vụ hỗn chiến vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay 18 tháng 3 tại huyện Hóc Môn khiến hai người thương vong.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ bàn giao vụ hỗn chiến này cho Công an tp Hồ Chí Minh điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Dạng sáng cùng ngày, người dân trên đường Trần Văn Mười, ấp 3, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn, nghe tiếng cãi vã ngoài đường.
Khi mở cửa kiểm tra thì thấy hơn 10 thanh niên đi xe máy cầm hung khí rượt chém nhau.
Vụ việc khiến một người tử vong, một người bị thương, được bạn dùng xe máy chở đi nhưng đến giao lộ Trần Văn Mười Xuân Thới Thượng 9 thì bị rơi xuống đường.
Lúc này nhóm bốn người khác chạy hai xe máy, tay cầm hung khí chạy đến hỗ trợ, đưa ra khỏi hiện trường.
Công an huyện Hóc Môn có mặt sau đó khám nghiệm hiện trường, trích xuất hình ảnh camera an ninh điều tra vụ việc.
Công an huyện Hóc Môn cho biết hai nhóm này có xích mích từ trước trên mạng xã hội và hẹn nhau trước quán cà phê trên đường Trần Văn Mười để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn là giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo người khác, đối tượng Cao Chí Phấn, chú tỉnh Đồng Tháp, vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 1 năm 2022, Phấn quen biết với ông Trần Văn Hỏi, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp và tự giới thiệu đang công tác tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đến ngày 8 tháng 3 năm 2022, Phấn đến nhà ông Hỏi và mượn 15 triệu đồng để phục vụ truy bắt tụ điểm tệ nạn xã hội tại địa phương.
Sau khi cho mượn, ông Hỏi không liên lạc được với Khuấn.
Biết mình bị lừa, ông đã trình báo cơ quan công an.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt giữ đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, Huấn thừa nhận giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang liên tục nhận được tin báo về một nhóm đối tượng.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật trang sức táo tợn trên địa bàn, gây nguy hiểm đặc biệt cho người tham gia giao thông.
Trước tình trạng trên, lực lượng công an huyện đã nhanh chóng xác lập chuyên án, bắt giữ các đối tượng có liên quan, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Sáng ngày 2 tháng 3, chị Lê Ngọc Quyên chở con trai nhỏ từ nhà đến trường học.
Khi đến đoạn đường vắng thì bị hai đối tượng lạ mặt điều khiển xe mô tô áp sát, khiến xe mẹ con chị Quyên mất lái.
Nhân cơ hội đó, chúng bất ngờ giật đi sợi dây chuyền 2,7 chỉ vàng của chị Quyên đang đeo trên cổ rồi tăng ga tẩu thoát.

Chở bé nữa, rồi sợ đây té rồi gây tai nạn cho bé nguy hiểm nữa, sau đó mình mới bỏ cuộc. Nhận thấy mức độ nguy hiểm của các vụ việc, Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã nhanh chóng xác lập chuyên án, triển khai các biện pháp điều tra, đấu tranh, sàng lọc các đối tượng nghi vấn, thu thập chứng cứ cụ thể.
Qua đó, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Minh và Nguyễn Văn Đại, cùng trú tại xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân. Đối tượng chủ yếu nó nhắm vào phụ nữ là chính. Phụ nữ thường đi ở các chợ khu đông người á, thì phát hiện phụ nữ đeo nữ trang á.

Mỗi khi cần tiền tiêu xài, các đối tượng sẽ rủ nhau sử dụng xe máy đi vòng quanh các khu vực vắng người vào sáng sớm.
Tìm kiếm và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ đeo nhiều trang sức trên người, không có khả năng chống trả. Khuyến cáo bà con nên đề cao cái cảnh giác quản lý tài sản của mình. Đặc biệt á, là khi ra ngoài đường á, thì không nên đeo nữ trang trên người, bởi vì đây là điều kiện thuận lợi để đối tượng nó hoạt động gây án. Đồng thời thì mong rằng bà con tích cực tham gia công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt kịp thời phát hiện đối tượng và báo cáo cho cơ quan có chức năng để sớm chúng ta xử lý các đối tượng.
Hành vi của các đối tượng có thể trực tiếp gây nguy hiểm đến tính mạng của người bị hại, những người tham gia giao thông.
Chính vì vậy, chủ động cảnh giác trong mọi hoàn cảnh chính là điều mọi người cần ghi nhớ để hạn chế tối đa việc kẻ xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Lợi dụng lúc các trạm biến áp tại công trình bơm nước đang thi công chưa vận hành.
Một nhân viên điện lực ở Kiên Giang đã lấy trộm hàng chục cái bình biến áp và các thiết bị có liên quan tới các công trình này.
Có giá trị lên tới 2 tỷ đồng đem bán lấy tiền trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Hoàng Phi Long, sinh năm 1986, trú tại huyện Tân Hiệp về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Long đã ba lần thuê một nhóm người đến tháo gỡ, lấy trộm 33 bình biến áp và các thiết bị khác.
Tại một trạm bơm trên địa bàn huyện Tân Hiệp.
Sau đó Long thuê ghe và xe tải trở về huyện Rồng Riềng đem bán được 360 triệu đồng.
Làm thiệt hại tài sản của điện lực huyện Tân Hiệp số tiền trên 2 tỷ đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Tân Hiệp đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Vào cuộc điều tra và nhanh chóng phát hiện Long chính là thủ phạm, tiến hành bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Công an phường 9 thành phố Sóc Trăng bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia đánh bạc, thu giữ trên chiếu bạc 15 triệu đồng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 3, tại khóm 5 phường 9 thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an bắt quả tang 11 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh bài binh sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 xe mô tô, 7 điện thoại di động, số tiền trên 15 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên cho biết vào lúc 21 h ngày hôm qua 17 tháng 3.
Lực lượng công an huyện đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ, giết mổ cá thể hổ để nấu cao.
Đây là động vật thuộc nhóm 1B, danh mục bảo vệ động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Vào thời điểm trên, lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng gồm Lường Văn Anh, Ngô Sĩ Thành, Ngô Sĩ Tiến.
Đang dùng kích điện và dao để giết cá thể hổ tại nhà riêng của.
Đường Văn Anh. Tại hiện trường, lực lượng chức năng tiến hành thu giữ một cá thể hổ nặng khoảng 220 kg đã chết.
Ba con dao, một bộ kích điện, một xe ô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua cá thể hổ sống tại Nghệ An.
Sau đó dùng xe ô tô vận chuyển về Điện Biên giết thịt để nấu cao bán kiếm lời.
Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ cháy nghiêm trọng chợ Thanh Lương xảy ra vào đêm ngày hôm qua 17 tháng 3.
Khoảng 23 h 30 phút đêm ngày 17 tháng 3, người dân sống quanh chợ Thanh Lương, ấp Thanh Trung, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Phát hiện lửa bất ngờ bùng phát trong kiosk của bà Nguyễn Thị Liên nằm giữa chợ Thanh Lương.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy huyện Lộc Ninh, công an tỉnh Bình Phước đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng hơn 30 chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường phối hợp với công an địa phương và người dân khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, khu vực xảy ra cháy chứa nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên lửa bùng phát rất dữ dội, tốc độ lan nhanh.
Nên chỉ trong vòng thời gian ngắn, hàng chục kiosk đã bị lửa bao trùm.
Vì vậy công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, với sự cố gắng tích cực, sau hơn 4 tiếng đồng hồ, đến khoảng 4 giờ sáng ngày 18 tháng 3.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy cũng làm thiêu rụi 64 kiosk của 35 hộ tiểu thương chợ Thanh Lương, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp trong 2 ngày 15 và 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với Công an các tỉnh Long An và Bình Thuận.
Bắt gọn hai đối tượng truy nã là Bùi Văn Tuân và.
Bùi Văn Trung và Vi Xuân Tuấn đang lẩn trốn tại các địa phương này.
Và vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã di lý hai đối tượng về đến địa phương.
Đối tượng Bùi Văn Trung trú tại xã Đại Quang, huyện Đại Lộc bị truy nã theo quyết định truy nã đặc biệt về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 3 tháng 1 năm 2020, Trung đã dùng dao chém nhiều nhát vào Lê Ngọc Tuấn trú tại huyện Đại Lộc, gây thương tích.

Sau khi gây án, Trung đã bỏ trốn khỏi địa phương, vào thành phố Phan Thiết, Bình Thuận sinh sống.
Đối tượng Vi Xuân Tuấn, trú tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn, bị truy nã theo quyết định truy nã nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 21 tháng 2 năm 2016, do mâu thuẫn với Trịnh Kỳ Anh, Tuấn đã cầm dao chém vào đầu của anh, gây thương tích 21.
Sau đó bỏ trốn khỏi địa phương đến huyện Đức Hòa, tỉnh Long An làm công nhân.
Hiện hai đối tượng đã được bàn giao cho công an các địa phương liên quan điều tra xử lý.
Ngày 17 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chuyển cáo trạng sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Truy tố Lê Nguyễn Thúy Vi sinh năm 1993, ngụ tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt sinh năm 1992, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng về tội danh trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh truy nã đối với Lê Thanh Quân, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Quân yêu cầu Vi nhận một số hóa chất, quần áo đã đặt sẵn ở chợ Kim Biên, rồi cùng với Đạt thuê xe ô tô đi Hà Tiên, Kiên Giang.
Để gửi sang Campuchia và nhận ma túy mang về thành phố Hồ Chí Minh.
Tối cùng ngày, Vi thuê ô tô từ tp hcm đi Hà Tiên, Vi và Đạt đi đến An Giang.
Quân điện thoại nói không đi Hà Tiên nữa mà đến phà Tân Châu Hồng Ngự.
Sau khi qua bờ Hồng Ngự, Vi gửi hàng và nhận ma túy quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vi cùng Đạt đưa ma túy quay về đến thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì bị lực lượng công an và biên phòng phối hợp bắt quả tang.
Vi thừa nhận hàng hóa bên trong các bao, thùng cát tông và túi ni lông là chất ma túy với tổng khối lượng 77 kg.
Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ vừa bắt nhóm đối tượng chuyên cung cấp ma túy.
Cho các đối tượng hoạt động tại quán karaoke, bar, pub.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 17 tháng 3, lực lượng công an tiến hành dừng.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 92A 27842, bắt quả tang Ngô Thị Tố Anh, sinh năm 1990.
Chú huyện Thăng Bình, ngồi ghế phụ trên xe đang cất giữ 4 viên ma túy loại MDMA, thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tố Anh, phát hiện 84 viên ma túy MDMA.
Gói ma túy loại ketamin và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh, Anh khai nhận đã mua số ma túy về, sau đó giao cho các đối tượng Nguyễn Hữu Tuấn.
Lê Quỳnh Châu, Ngô Thị Tố Nga để bán cho các đối tượng.
Chủ yếu là các đối tượng sử dụng trong các quán bar, karaoke.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để liên lạc, tổ chức mua bán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với các đối tượng Anh, Nga, Châu và Tuấn để tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong số các tỉnh có chung đường biên giới với nước bạn Lào.
Thì huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La được xác định là địa bàn trọng điểm, phức tạp.
Về tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tìm mọi cách, mọi thời điểm, kể cả những thủ đoạn khi có thể.
Để đưa ma túy qua biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an cơ sở phối hợp với các lực lượng khác.
Đặc biệt là với bộ đội biên phòng đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu Tổ quốc.
Từ tháng 1 năm 2021 đến ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Hai mươi hai, công an huyện Mộc Châu đã phối hợp với các đồn biên phòng trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ 11 vụ buôn bán, vận chuyển ma túy với 14 đối tượng.
Số lượng tăng vật là heroin, ma túy tổng hợp và các tài liệu liên quan bị thu giữ.
Tuy nhiên, hoạt động của đối tượng ma túy vẫn tiềm ẩn.
Đòi hỏi sự chủ động của các lực lượng chức năng.
Không chủ quan lơ là trước những phương thức thủ đoạn mới của nhóm đối tượng này.
Hiện nay cái lượng ma túy có thể ở bên ngoại biên là hiện nay là cũng đang tồn đọng rất nhiều.
Ở tuyến biên giới Việt Lào. Dự kiến thì trong thời gian tới thì.
Do cái lợi nhuận thì có thể các đối tượng có thể tìm cách lợi dụng vào những cái lúc giờ nghỉ.
Ngày nghỉ vào những lợi dụng vào địa hình, thời tiết, khí hậu.
Các đối tượng có thể lợi dụng vào những thời điểm đó để lợi dụng vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Sang nước thứ ba để tiêu thụ. Lực lượng bộ biên phòng.
Và luôn chủ động.
Để phối hợp với lực lượng công an, đặc biệt trong cái biên giới.
Đấu tranh với các loại đối tượng này.
Làm từng bước làm trong sạch địa bàn.
Mộc Châu được xác định là điểm nóng về ma túy.
Tuy nhiên, không hoạt động theo các toán vũ trang hay thành đường dây ổ nhóm như trước.
Các đối tượng đã chuyển hướng, thường hoạt động riêng lẻ.
Liên tục thay đổi thời gian, địa điểm hoạt động, hóa trang.
Cất giấu ma túy trong hàng hóa, hành lý gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng. Thì là hiện nay Công an huyện Mộc Châu đang tiến hành thực hiện các cái biên bản ghi nhớ về cái công tác phòng chống đấu tranh tội phạm để làm sao mà quản lý được cái nguồn cung ở khu vực biên giới.
Đấu tranh từ trong nội địa.
Chủ động kiểm soát từ vùng biên cương.
Các lực lượng chức năng sẽ tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Với quyết tâm không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy. Chúng tôi đã triển khai các nội dung kế hoạch như điều tra khảo sát các cái bản biên giới giáp nước bạn Lào và phối hợp cùng biên phòng để tham gia tuần tra kiểm soát khu vực biên giới. Đặc biệt là chúng tôi tiến hành xác định các đường mòn lối mở và các cái toán, các cái nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động vận chuyển ma túy.
Điều đáng mừng trong cuộc chiến với ma túy.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng Mộc Châu nói riêng.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La nói chung luôn nhận được sự đồng thuận giúp đỡ của nhân dân khu vực biên giới.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thế trận toàn dân phòng chống tệ nạn ma túy đang hình thành vững chắc tại địa bàn biên giới.
Và trong các cộng đồng dân cư.
Góp phần chặn đứng hoạt động mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới.
Mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đơn vị đang điều tra.
Làm rõ vụ hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau.
Tại một quán nhậu ở phường An Khánh, thành phố Cần.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip dài hơn 1 phút.
Ghi lại cảnh hai nhóm thanh niên dùng hung khí lao vào xô xát chém nhau.
Tại quán nhậu số rách ở hẻm 51 đường ba.
Tháng 2, phường An Khánh, quận Ninh Kiều khiến nhiều người hốt hoảng.
Trước sự hung hăng của nhóm người, nhiều thực khách trong quán bỏ chạy, không dám can ngăn.
Theo lãnh đạo công an quận Ninh Kiều, vụ việc xảy ra vào tối ngày 16 tháng 3.
Và đã có người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang điều tra xác minh những người liên quan.
Để xử lý theo quy định.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt.
Bị cáo Hoàng Thị Thảo, 37 tuổi, chú tỉnh.
Lạng Sơn 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, thông qua một người quen, Thảo biết một người đàn ông tên là Hóa.
Quốc tịch Trung Quốc, không rõ lai lịch và muốn kết nối.
Giới thiệu người mở tài khoản ngân hàng để nhận tiền chuyển vào.
Khi 100 triệu đồng chuyển về tài khoản thì chủ tài khoản được nhận thêm 1 triệu đồng.
Riêng Thảo khi đi rút tiền về chuyển cho Hóa cứ 100 triệu đồng.
Đổi sang tiền nhân dân tệ thì được nhận thêm 600.000 đồng.
Hóa yêu cầu không sử dụng tài khoản ngân hàng của Thảo.
Mà phải tìm người khác cung cấp số tài khoản để nhận tiền lừa đảo.
Tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với việc mạo danh cơ quan pháp luật thông báo tiền nợ mua hàng bằng thẻ tín dụng.
Nợ cước viễn thông và có liên quan đến các đường dây ma túy, rửa tiền đang bị điều tra.
Các đối tượng đã yêu cầu bị hại ở Đà Nẵng và các tỉnh thành khác.
Phải nộp tiền vào tài khoản ngân hàng đã được chỉ định và chiếm đoạt.
Thảo biết việc Hóa nhận tiền lừa đảo của người khác nhưng vẫn nhận làm.
Chính phủ yêu cầu đánh giá và căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Đó là nội dung đáng chú ý tại nghị quyết chương trình phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa được chính phủ ban hành vào ngày hôm qua 17 tháng 3.
Trong đó, nghiên cứu đánh giá và căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Các cơ quan tổ chức doanh nghiệp phải thực hiện giám sát thường xuyên, định kỳ.
Và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá nguy cơ lây nhiễm.
Chương trình phòng chống dịch covid mười chín được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022 2023.
Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm 2024.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này.
Hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Mục tiêu cụ thể của chương trình là đảm bảo đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm, đảm bảo đủ vaccine.
Và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Đặc biệt là.
Y tế dự phòng và y tế cơ sở, tăng cường đầu tư trang thiết bị y tế cơ sở.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến được nâng cao.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền.
Người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi.
Đồng bào dân tộc thiểu số, nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được đảm bảo tiếp cận các dịch vụ y tế.
Chương trình mới ban hành cũng yêu cầu tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Đẩy nhanh tiến độ sản xuất, chuyển giao công nghệ, gia công sản xuất vaccine trong nước sớm nhất có thể.
Triển khai ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cập nhật thông tin về người dân đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Giám sát tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín và phục vụ phân bổ vaccine hợp lý, hiệu quả.
Thực hiện việc kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu tiêm chủng để tính toán chính xác tỷ lệ bao phủ tiêm chủng.
Nhiệm vụ giải pháp chủ yếu khác của chương trình là đảm bảo vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế xã hội và ổn định đời sống của người dân.